Bắt quả tang bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Xuân Hải, Bùi Minh Bảo Vi, Vương Quốc Thái và Ngô Thị Thanh Mai.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 4 kg ma túy đá, 1.000 viên thuốc lắc, 2 xe ô tô, 1 xe mô tô, 225 triệu đồng, 40.000 đô la Mỹ, 7 điện thoại cùng các vật chứng khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào ngày 13 tháng 6, Hải điện thoại cho Thái mua 4 kg ma túy đá và 1.000 viên thuốc lắc.
Đến khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 6, khi Thái đến điểm hẹn giao ma túy cho Hải thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Điện Biên, lực lượng bộ đội biên phòng và an ninh địa phương của Lào cũng vừa bắt quả tang ba đối tượng mang quốc tịch Lào mua bán vận chuyển trái phép 20 kg ma túy dạng thuốc phiện.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 15 tháng 6, tại khu vực giáp danh biên giới giữa huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, Việt Nam và huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang ba đối tượng mang quốc tịch Lào gồm Sôm Chăn, Thao A Bi và Thao A Thề có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 20 kg ma túy dạng thuốc phiện, một xe ô tô, một xe máy, bốn điện thoại di động và 17 triệu kíp Lào.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng rồi vận chuyển ra khu vực biên giới giáp danh giữa hai tỉnh Điện Biên và Phong Sa Lì để giao dịch thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng để điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em.
Đối tượng bị bắt là Trần Quốc Hưng, 18 tuổi, trú tại huyện Phù Cát.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận qua mạng xã hội Facebook, Hưng và một bé gái sinh năm 2005 có quen biết và nảy sinh tình cảm.
Sau đó Hưng có rủ một nhóm bạn trong đó có nạn nhân đi nhậu.
Sau khi nhậu xong, nhóm bạn đi hát karaoke, còn Hưng đưa nạn nhân đến một.
hưng đưa nạn nhân đến một nhà nghỉ gần đó và rủ rỗ quan hệ tình dục nhiều lần
Sự việc sau đó đã bị gia đình nạn nhân phát hiện và trình báo đến cơ quan công an.
Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ nổ lớn ở một lán trại công nhân thuộc phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa xảy ra đêm qua, làm 11 người thương vong.
Chiều nay, đại diện chủ đầu tư cho biết đã có hai công nhân bị thương nhẹ được xuất viện về nhà.
Theo đại diện công ty đầu tư và kinh doanh golf Long Thành, chủ đầu tư dự án sân golf Cam Ranh, ngoài hai nạn nhân tử vong tại chỗ thì đến thời điểm này, 5 nạn nhân bị thương nặng được điều trị tại bệnh viện ở Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai nạn nhân bị thương nhẹ đang được theo dõi tại trạm xá và hai nạn nhân chỉ bị xây xát đã được về nhà.
Đơn vị chủ đầu tư đã thăm hỏi và hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 50 triệu đồng, hỗ trợ 10 triệu đồng và lo toàn bộ viện phí cho các nạn nhân bị thương.
Số công nhân này là lao động phổ thông do đơn vị thi công thuê để làm một số hạng mục trong dự án sân gốp Cam Ranh.
Trước đó vào gần 12 giờ đêm ngày 15 tháng 6, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại khu lán trại công nhân thuộc công trường xây dựng dự án sân golf Cam Ranh, phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, làm 2 người chết và 9 người bị thương.
Hiện tại cơ quan công an đã hoàn tất quá trình khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.

Trường hợp phát hiện lợn có dấu hiệu nghi mắc bệnh cần lập tức tiêu hủy, tăng cường công tác truyền thông về dịch bệnh.
Đối với các xã không có lực lượng thú y hoặc không có người phụ trách thú y, các địa phương cần cử người phụ trách giám sát dịch bệnh, nhất là tại các điểm có nguy cơ và thực hiện tiêu độc khử trùng ở các xã đang bị dịch bệnh uy hiếp trong vùng dịch.

Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới cập nhật trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Như thường lệ, trước tiên xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Liên quan đến việc hãng hàng không Vietjet để xảy ra tình trạng chậm trễ chuyến bay liên tục, ảnh hưởng đến hành khách và uy tín của ngành hàng không.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã cử đoàn công tác vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp trực tiếp với Vietjet Air.
Khẩn trương giải quyết tình trạng chậm hủy chuyến bay.
Theo phản ánh của hành khách và các đại lý vé máy bay, được biết trong hai ngày 14 và 15 tháng 6.
Một số chuyến bay của hãng hàng không Vietjet đã phải điều chỉnh giờ bay, hủy chuyến liên tục tại nhiều sân bay.
Đặc biệt trên đường bay Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội tp hcm.
Hãng này nêu nguyên nhân do ảnh hưởng của việc trễ kế hoạch nhận tàu bay mới và nguyên nhân khai thác.
Để giảm thiểu tác động của việc này, hãng đã khẩn trương điều chỉnh lịch bay, tăng cường thuê thêm tàu bay để phục vụ nhu cầu hành khách.
Tuy nhiên, phương án này cũng không giải quyết được khi máy bay thuê tiếp tục trễ, gây ảnh hưởng dây chuyền lên các đường bay của hãng.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định lịch bay của Vietjet sẽ trở lại bình thường từ hôm nay ngày 16 tháng 6.
Qua đây cho thấy các hãng hàng không cần có sự chuẩn bị và thông báo kịp thời cho hành khách khi có sự cố xảy ra.
Để tránh ảnh hưởng việc đi lại của hàng ngàn hành khách và uy tín của ngành hàng không.
Tiếp theo là những thông tin về giáo dục.
Sáng ngày 16 tháng 6 tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, hàng chục ngàn sinh viên tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham dự lễ ra quân tiếp sức mùa thi 2022.
Đây là chương trình thường niên do Hội Sinh viên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với tập đoàn Thiên Long tổ chức.
Năm 2019 là năm thứ 23 liên tiếp, chương trình hỗ trợ thí sinh đại học cao đẳng được tổ chức.
Tổng thể chương trình có 20.000 lượt sinh viên tình nguyện sẽ tham gia hỗ trợ thí sinh với các nội dung chính như sau.
Giai đoạn 1 từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7 năm 2020.
Lượt sinh viên tình nguyện tập trung hỗ trợ thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và thi năng khiếu vào các trường đại học cao đẳng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, thành lập đội tình nguyện tại 111 địa điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và các điểm thi, hỗ trợ điều tiết giao thông tại các giao lộ và các nút giao thông trọng yếu gần địa điểm thi.
Giai đoạn 2 từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8 với 12 lượt sinh viên tình nguyện đón tư vấn.
Hướng dẫn thí sinh về thành phố nộp hồ sơ xác nhận nhập học vào các trường đại học cao đẳng.
Thành lập đội hình sinh viên tình nguyện tại các bến xe như bến xe miền Đông, miền Tây, An Sương, Chợ Lớn.
Để đón, tư vấn, hướng dẫn thí sinh và người nhà từ các tỉnh về thành phố di chuyển đến các điểm trường thuận lợi, nhanh chóng.
Thưa quý vị, để kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 diễn ra nghiêm túc, chủ động phòng ngừa phát hiện gian lận.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện một số điều chỉnh về tổ chức và kỹ thuật trong tất cả các khâu tổ chức thi.
Tuy nhiên, mọi giải pháp thiết bị công nghệ sẽ vô hiệu nếu có sự can thiệp của con người.
Đã một năm qua, xã hội vẫn chưa hết.
Bàng hoàng về sự việc gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Tại các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 lại đang đến rất gần.
Việc gian lận thi cử không chỉ vi phạm về mặt đạo đức mà còn vi phạm pháp luật.
Tùy vào mức độ sẽ có hình thức xử phạt và khung hình phạt khác nhau cho cả thí sinh và người hỗ trợ cho hành vi gian lận này.
Với các thí sinh mà trong quá trình mà làm bài thi mà có sự gian lận này.
Nó là vi phạm pháp luật và bị xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định tại Nghị định 138 năm 2013 về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục.
Và mức phạt đối với thí sinh mang những cái thiết bị này vào là từ 1 đến 2 triệu đồng.
Và những người mà làm bài hộ thì có thể bị phạt lên đến 3 triệu đồng.
Và tương ứng như vậy thì tôi thấy là cũng phải nâng các mức phạt này lên.
Có thể là phải đình chỉ ngay cái việc thi nhiều năm để mà làm gương.
Tránh cái tình trạng là mua bán về mặt kiến thức, về mặt tri thức như thế.

Để ngăn chặn và phát hiện kịp thời hành vi gian lận.
Việc phân công cán bộ coi thi, chấm thi, giao nhận đề thi cũng có nhiều thay đổi.
Phiếu làm trắc nghiệm của thí sinh năm nay cũng sẽ được làm phách điện tử.
Để nhằm ngăn chặn việc gian lận can thiệp từ bên ngoài.
Phần mềm chấm thi trắc nghiệm cũng sẽ được điều chỉnh.
Các thao tác trên phần mềm chấm thi trắc nghiệm cũng đều được lưu dấu vết.
Chỉ người nào có trách nhiệm mới có quyền được truy cập.
Tuy nhiên, trách nhiệm cao nhất vẫn là ở thí sinh.
Ở đây thì trách nhiệm cao nhất là của thí sinh.
Với một thông điệp với các em rằng là nếu mà các em có ý định gian lận thi cử.
Thì chắc chắn sẽ bị phát hiện và khi đã phát hiện thì sẽ bị xử lý nghiêm.
Và các em sẽ là người chịu trách nhiệm và sẽ là người thiệt thòi nhất nếu mà gian lận xảy ra.
Do đó các em hãy chuẩn bị một tâm thế tốt nhất đến trường thi với sự tự tin.
Và một cái sự trung thực nhất để mà hướng tới kỳ thi thành công.
Và nó không phụ lại với sự nỗ lực của các em trong suốt 12 năm học tập vừa qua.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng nhấn mạnh các địa phương cần thường xuyên làm công tác truyền thông.
Đến giáo viên, học sinh, phụ huynh về kỳ thi trên địa bàn.
Đặc biệt chú trọng đến truyền thông cho toàn xã hội hiểu đúng về quyết tâm chống.
Và xử lý nghiêm gian lận tiêu cực trong kỳ thi này.
Những giải pháp kỹ thuật có thể đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Nhưng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định yếu tố quan trọng nhất vẫn là con người.
Việc thành bại của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại mỗi địa phương.
Thì người chịu trách nhiệm cao nhất, trực tiếp nhất chính là lãnh đạo địa phương đó.
Trong nội dung bản tin trước trên ANTV, chúng tôi đã phản ánh những bất cập về giao thông.
Tại điểm đầu của tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây dẫn đến tình trạng.
Ùn ứ giao thông vào giờ cao điểm và tiềm ẩn nguy hiểm cho người đi đường.
Phóng viên Nhịp sống 24/7 lại tiếp tục có.
Những ghi nhận về bất cập giao thông trên tuyến đường này tại điểm cuối của đường cao tốc.
Như phản ánh, tại khu vực đầu đường dẫn vào cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Có nhiều xe khách, taxi tấp vào lề đường dừng đổ đón khách đi về Đà Lạt, Dầu Giây, Vũng Tàu.
Gây nguy hiểm cho những phương tiện giao thông khác, tai nạn giao thông rất dễ xảy ra.
Và gây ủng ứ giao thông vào giờ cao điểm.
Cách đó vài làn xe đối diện là đoạn cuối của đường cao tốc về thành phố Hồ Chí Minh.
Đây mới thật sự là điểm tập trung lượng xe rất đông từ các tỉnh đổ về thành phố.
Cập sát bên đường là đông đúc nhà dân, phía trước là điểm giao giữa đường Mai Chí Thọ.
Và đường cao tốc với hai nhánh rẽ về tp hcm.
Các phương tiện đang chạy với tốc độ cao khi đến đây phải giảm tốc.
Nên thường dẫn đến tình trạng ủng xe.
Đặc biệt mới đây, 3G giảm tốc được lắp đặt ở đoạn này.
Nhằm giảm tốc độ cho các phương tiện, đảm bảo an toàn giao thông.
Nhưng theo ghi nhận, từ khi có gờ giảm tốc ở đây thì nhiều bất cập khác lại phát sinh. Lúc trước không có gờ nó cũng ùn ứ à. Nó ùn ứ là ùn ứ tại vì cái ngã ba này, cái đường cái đèn xanh đèn đỏ đó nó mới ùn ứ. Đó thì đêm khuya nó vắng, nó chạy lẹ chút xíu thì cái thùng nó tưng lên nó kêu thôi. Thì phải ảnh hưởng rồi đó, không ngủ được rồi đó. Riết nó cũng quen thôi chứ giờ. Vào những giờ.
Buổi sáng với buổi chiều thì tình hình giao thông có kẹt xe rất là nhiều.
Mới làm thêm mấy cái gờ giảm tốc thì nói chung là nó không có hiệu quả.
Thứ nhất là nó kẹt xe với lại phần nó ồn quá.
Như là xe container thì nó chạy qua thì nó có tạo ra một cái hiện tượng là giống như là gập ghềnh gập ghềnh.
Ầm ầm ầm ầm ầm ầm.
Cái luồng xe nó giảm tốc độ lại thì cũng có.
Cái lượng.
Xe nó nhiều quá, nó sẽ gây dồn lại cho phía ở dưới quận 9.
Không chỉ như phản ánh của người dân tại đây về mặt ưu điểm và có không ít hạn chế của gờ giảm tốc.
Điển hình từng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông tại tp hcm từ gờ giảm tốc cho người đi xe gắn máy.
Còn ở khu vực điểm cuối đường cao tốc này, theo ghi nhận.
Các gờ giảm tốc lắp đặt khoảng cách quá gần dẫn đến xe bị dồn lại gây ủng ứ liên tục.
Và tình trạng này kéo dài cùng với việc cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây dài 55 km.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 75 lượt ô tô đi qua cao tốc.
Trong khi theo thiết kế chỉ có 59 lượt một ngày.
Được thiết kế ba làng đường, cho phép xe lưu thông 120 km trên giờ.
Tuy nhiên, khi đến chân cầu Long Thành nối vào tp hcm.
Tốc độ tối đa 100 km trên giờ, hai làng xe, không có làn dừng khẩn cấp.
Tốc độ cao phải giảm đột ngột để lưu thông qua cầu dẫn đến đoạn này bị ủng ứ.
Trên địa bàn thành phố là có 28 điểm có nguy cơ thường xuyên ùn tắc giao thông.
Qua những biện pháp, những giải pháp đã tổ chức thực hiện trong thời gian vừa qua đó.
Đánh giá qua 5 tháng thì chúng tôi thấy là có 15 điểm là chuyển biến tốt.
Điểm là có chuyển biến, tuy nhiên nó cũng còn nhiều cái phức tạp.
Và trong đó thì có 6 điểm nữa thì coi như hiện nay chưa có chuyển biến.
do đó về kết quả chúng ta thấy có nhiều chuyển biến
Tắc ùn ứ giao thông ở trên địa bàn, đây là vấn đề chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Ngoài ra thì hiện nay chúng ta cũng đã xây dựng nhiều cái công trình giao thông để đảm bảo khắc phục trước mắt.
Ở những cái địa điểm này thì chúng ta tổ chức lại cái giao thông ở một số khu vực mà nó chưa có phù hợp đó.
Để làm sao đảm bảo nó hạn chế mức thấp nhất.
Trước thực trạng bất cập giao thông tại tuyến cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng bên cạnh việc các ngành chức năng cần có giải pháp khắc phục.
Thì cần triển khai sớm giai đoạn 2 cao tốc này thì mới mong có thể phục vụ được lượng xe tăng nhanh như hiện nay.
Và cần sớm xây dựng cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu và đưa cao tốc Bến Lức Long Thành vào khai thác.
Để xử lý dứt điểm ủng tắc ở khu vực này.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình An ninh 24 giờ.
Mời quý vị theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Trong tuần qua, Bộ Công an và Bộ Y tế tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện quy chế phối hợp số 03 giữa hai bộ.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng thuộc Bộ.
Đại diện Bộ Y tế có đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao kết quả phối hợp giữa hai bộ.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế thời gian qua.
Các đơn vị của Bộ Công an và Bộ Y tế đã triển khai, quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các nội dung quy chế phối hợp, đảm bảo đúng nguyên tắc trách nhiệm theo quy định.
Chất lượng công tác phối hợp được nâng lên rõ rệt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn Bộ Y tế, lãnh đạo các bệnh viện, Sở Y tế, các y bác sĩ.
Tiếp tục phối hợp tích cực giúp đỡ Bộ Công an trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chăm sóc tốt sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, phục vụ công tác chiến đấu.
Đồng thời tăng cường trao đổi kinh nghiệm, phối hợp với lực lượng công an đào tạo, bồi dưỡng kiến thức.
Chuyên môn nghiệp vụ, tập huấn, chuyển giao kỹ thuật nhằm nâng cao năng lực khám chữa bệnh.
Của các y bác sĩ ở các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ.
Cần chủ động phối hợp làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình, tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin.
Nhất là thông tin liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và vi phạm pháp luật, góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Ngày 13 tháng 6 tại Tây Ninh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia phối hợp các lực lượng chức năng.
Tổ chức hội nghị triển khai đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công chấn áp tội phạm ma túy tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thông tướng Santebandet Ngetsavan.
Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Quốc gia Campuchia chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã nêu rõ một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Bộ Công an đã giao Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Tiến hành áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Campuchia Việt Nam.
Qua đó kịp thời phát hiện tội phạm ma túy, phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của các đối tượng.
Phối hợp tiến hành giải quyết các tin nóng về ma túy trong thời gian cao điểm, bảo đảm kịp thời, có hiệu quả.
Tăng cường ra soát, xác minh, truy bắt các đối tượng phạm tội về ma túy đang bị truy nã, lẩn trốn ở mỗi nước.
Tổ chức triển khai các hoạt động tuyên truyền, kêu gọi người dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống ma túy.
Tại hội nghị, đại biểu hai nước đã cùng trao đổi, đánh giá những vấn đề hợp tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma túy.
Hai bên cùng cam kết có biện pháp hành động thiết thực để phòng chống những tác động xấu của tội phạm ma túy đến an ninh trật tự.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định và kỷ niệm 38 năm ngày thành lập Cục Đối ngoại, Bộ Công an diễn ra tại Hà Nội trong tuần qua.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng và biểu dương những chiến công của lực lượng làm công tác đối ngoại công an nhân dân.
Đã góp phần tăng cường sự hiểu biết và tin.
Giữa các quốc gia dân tộc, củng cố hợp tác an ninh khu vực.
Tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa lực lượng công an Việt Nam với lực lượng an ninh cảnh sát các nước trên thế giới.
Tranh thủ sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân từng bước chính quy hiện đại.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, cán bộ chiến sĩ Cục Đối ngoại cần quán triệt thực hiện nghiêm chủ trương chính sách đối ngoại.
Hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước theo định hướng chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, với phương châm triển khai đồng bộ và toàn diện các hoạt động đối ngoại trên các lĩnh vực mà Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Kết hợp tốt giữa hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao của nhà nước và ngoại giao chuyên ngành công an trong triển khai công tác đối ngoại.
Gắn hoạt động đối ngoại với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, góp phần duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực và thế giới vì sự phát triển bền vững.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của Bệnh viện 19 tháng 8, Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Bệnh viện 19 tháng 8 cần tiếp tục đoàn kết, cố gắng, nỗ lực đổi mới các mặt công tác.